nó lên bốn triệu mấy một thùng rồi một thùng năm mươi hộp tính là hơn tám mươi đồng một hộp thôi
thế ạ trước là giá bao nhiêu
trước nếu mà giá bán ra chỉ có bảy mươi tám mươi bây giờ là đã hơn tám mươi rồi bốn triệu rưỡi chia cho năm mươi chín mươi đồng

mức giá này cao gấp đôi so với thời điểm trước khi xuất hiện ca nhiễm covid mười chín mới trong cộng đồng ở đà nẵng

Thông tin từ Sở Du lịch Đà Nẵng, cho đến nay còn khoảng 314 khách du lịch đang kẹt tại thành phố bởi họ không sắp xếp được phương tiện rời khỏi Đà Nẵng trước 0 giờ ngày 28 tháng 7. Đây chính là thời điểm Đà
nhưng mà tuy nhiên là bên hiệu thuốc thì họ cũng thông báo là hết hàng
nên đa phần là mình cũng cần phải mua những cái khẩu trang như thế này
để về dùng thì nó cũng một hộp nó chỉ có mười cái thôi

thì cũng để là sao cũng quán triệt được cái
giá cả để cho người dân người tiêu dùng được ổn định mới cả là